Nga không hạn chế nguồn cung và sẵn sàng cung cấp thêm khí đốt cho châu Âu trong giai đoạn mùa đông sắp tới.
Đây là tuyên bố của Tổng thống Nga Vladimir Putin tại diễn đàn quốc tế tuần lễ năng lượng Nga lần thứ 5 đang diễn ra tại thủ đô Moscow.
Theo người đứng đầu nước Nga, nền kinh tế thế giới nói chung và ngành năng lượng nói riêng đang trải qua cuộc khủng hoảng trầm trọng.
Gắn liền với động thái giá cả không ổn định của các nguồn năng lượng, sự mất cân bằng giữa cung và cầu.
Tổng thống Putin cho hay Nga sẽ duy trì sản lượng và mức xuất khẩu dầu ở mức như hiện nay cho đến năm 2025.
Và sẽ tiếp tục phối hợp trong OPEC cộng với mục tiêu vì sự ổn định của thị trường năng lượng toàn cầu.
Nếu hạn chế giá dầu từ Nga hoặc các nước khác áp đặt mức giá trần.
Thì chắc chắn sẽ làm xấu đi môi trường đầu tư trong lĩnh vực năng lượng thế giới.
Làm gia tăng tình trạng thiếu năng lượng toàn cầu, tăng chi phí và điều này trước tiên là cú đánh vào các nước nghèo.
Liên quan đến các sự cố.
Tại các tuyến dòng chảy phương Bắc 1 và dòng chảy phương Bắc 2.
Tổng thống Putin cho rằng đây là hành động tấn công khủng bố nhằm phá hoại an ninh năng lượng của toàn lục địa.
Đồng thời âm mưu làm rạn nứt quan hệ giữa Nga và Liên minh châu Âu.
Trong một diễn biến liên quan, các bộ trưởng năng lượng Liên minh châu Âu ngày 12 tháng 10.
Đã đạt được thỏa thuận về việc mua khí đốt trước mùa hè năm 2023.
Tăng cường đoàn kết và tiết kiệm năng lượng.
Đồng thời nhất trí với kiến nghị cần phải ngăn chặn tác động của giá khí đốt lên giá điện.